các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ghi nhận hành động dũng cảm, Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã thưởng nóng số tiền 20 triệu đồng cho đồng chí Hoàng Quốc Sự.
Còn Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh tài trợ toàn bộ chi phí điều trị cho anh Sự.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, sáng ngày 12 tháng 3, trong lúc trên đường đến cơ quan làm việc.
Anh Sự nghe tiếng chi hô của người dân truy bắt cướp nên quay xe đuổi theo.
Khi đến địa bàn ấp Thọ An, xã Bảo Quang, thành phố Long Khánh.
Thì anh Sự đã bắt kịp và dũng cảm lao xe vào đối tượng để ngăn chặn, khống chế.
Mặc dù đã bị một đối tượng dùng dao đâm trọng thương.
Nhưng anh Sự vẫn quyết tâm khống chế và bắt giữ được đối tượng Dương Ngọc Nhật, trú tại huyện Xuân Lộc.
Riêng đối tượng còn lại là Lê Thoại Tâm đã chạy thoát.
Một nhóm đối tượng cướp tài sản của người đi đường trên địa bàn xã Tân Châu, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng vừa bị lực lượng công an bắt giữ.
Nhóm này gồm khoảng 10 đối tượng.
Thường hoạt động vào ban đêm, dùng hung khí chặn xe máy của người đi đường để chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu tháng 2 năm 2020 cho đến nay, trên địa bàn giáp danh thuộc xã Tân Châu và xã Tân Thượng.
Sau một thời gian theo dõi mật phục vào đêm ngày 4 tháng 3.
Công an xã Tân Châu đã triệu tập 8 đối tượng trên địa bàn xã Tân Châu đến cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi cướp tài sản của mình.
Và được biết 8 đối tượng này đều nghiện ma túy nhiều năm nay.
Công an tỉnh Cà Mau và Lâm Đồng vừa triệt xóa các tụ điểm đánh bạc.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Bất ngờ ập vào khu đất trống tại ấp Trời Mọc, xã Tân Phú, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm hình sự kinh tế ma túy công an huyện Thới Bình.
Phối hợp với công an xã Tân Phú đã bắt quả tang 18 đối tượng liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã lập biên bản 18 đối tượng, tạm giữ 6 con gà,
Cặp cửa sắt, 20 điện thoại di động và trên 18 triệu đồng cùng một số tăng vật khác.
Tại Lâm Đồng, công an huyện Di Linh cũng vừa khởi tố vụ án, bắt tạm giam 4 đối tượng.
Gồm Vũ Minh Huyền sinh năm 1976, Trần Văn Quyết sinh năm 1971, Lương Thị Vân sinh năm 1980.
Và Đặng Hoàng Thanh, sinh năm 1987, cùng chú huyện Di Linh về hành vi đánh bạc bằng hình thức bài tây.
Trước đó ngày 11 tháng 3, tại nhà ông Thanh thuộc thôn 9 xã Tân Lâm.
Lực lượng công an đã bắt quả tang các đối tượng trên.
Đang sát phạt nhau bằng hình thức đánh phỏm ăn tiền.
Tại chiếu bạc, cơ quan công an thu giữ 13,2 triệu đồng, hai bộ bài 52 lá và 4 điện thoại.
Thưa quý vị và các bạn, cho đến thời điểm này thì Việt Nam đã ghi nhận tổng cộng 61 bệnh nhân mắc Covid-19.
Trong đó 16 bệnh nhân đã được chữa khỏi hoàn toàn.
Trong số các trường hợp đang điều trị có 27 bệnh nhân người Việt Nam, 18 bệnh nhân là người nước ngoài.
Các trường hợp này đều đang được điều trị cách ly tại các cơ sở y tế.
Tuy nhiên vào đêm qua thì Bộ Y tế đã phát đi thông báo xác định được 8 chuyến bay từ một số quốc gia trở về Việt Nam.
Từ ngày 4 tháng 3 cho đến ngày 15 tháng 3 có hành khách mắc covid 19.
Bộ Y tế đề nghị tất cả hành khách trên các chuyến bay này liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh.
Thành phố để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Đồng thời, các đại lý bán vé có trách nhiệm thông báo cho hành khách đã mua vé bay trên các chuyến bay này.
Như vậy là nhiều khả năng dịch bệnh sẽ còn diễn biến khó lường.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực, quyết liệt, khẩn trương của toàn bộ hệ thống chính trị.
Rất cần tinh thần trách nhiệm, tự giác vì sức khỏe của bản thân và cộng đồng, của mỗi cá nhân.
Những hành vi lợi dụng dịch bệnh để trục lợi, tung tin giả hoặc khai báo lưu trú, khai báo y tế gian dối.
Đều sẽ bị xử lý nghiêm khắc.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, để có thể giảm tối đa nguy cơ lây lan cũng như sẵn sàng và chủ động ngăn chặn.
Ứng phó với tình hình dịch bệnh, lực lượng công an đã phối hợp với các ngành chức năng.
Tăng cường kiểm tra người Việt Nam và người nước ngoài khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Phải thực hiện khai báo y tế bắt buộc cũng như là thông báo lưu trú.
Những ngày qua, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Quảng Ngãi đã cùng đoàn công tác của tỉnh.
Tổ chức kiểm tra các doanh nghiệp có người nước ngoài, các cơ sở lưu trú.
Để kịp thời ngăn chặn việc không khai báo người nước ngoài lưu trú, không khai báo y tế bắt buộc.
Qua công tác kiểm tra, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh đã phát hiện một số đơn vị lưu trú sai phạm. Đơn vị đã làm tham mưu cho giám đốc công an tỉnh chỉ đạo công an các đơn vị.
phòng quản lý xuất nhập cảnh đã phát hiện một số đơn vị lưu trú sai phạm